Giàn Bí là điểm trường mầm non xa nhất của thành phố Đà Nẵng.
Các em theo học ở đây hầu hết là con em người đồng bào dân tộc thiểu số Cơ Tu.
Mến trẻ, yêu văn hóa dân tộc mình, cô Trần Thị Bích Thu, giáo viên ở điểm trường Giàn Bí.
Đã đưa nét đẹp truyền thống đồng bào mình vào từng trang giáo án.
Cách làm của cô Thu đã tạo được không gian thân thiện, gần gũi để các em vui chơi và học tập.
Xây dựng trường mầm non lấy trẻ làm trung tâm.
Cô giáo Trần Thị Bích Thu và tập thể giáo viên điểm trường Giàn Bí, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang.
Đã lồng ghép vào chương trình giảng dạy nhiều nội dung mới gắn liền với cuộc sống, sinh hoạt hàng ngày.
Thông qua ngôn ngữ của người Cơ Tu để các em dễ hiểu, dễ nhớ.
Ví dụ trẻ không hiểu tiếng Việt, nội dung của nghĩa tiếng Việt trẻ không hiểu là em sẽ phiên dịch sang tiếng Cơ Tu.
Tiếng Ca Tru thì trẻ thấm nhuần, trẻ biết là trẻ sẽ hiểu và hình dung được vấn đề. Năm học 2017.
năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám cô giáo thu đã vận động phụ nữ
Huynh đóng góp nguyên vật liệu, thiết kế xây dựng nhà rông thu nhỏ.
Đây là nơi các em được học về điệu múa tung tung giá giá, cách làm món ăn truyền thống của người đồng bào mình.
Huyện Hòa Vang có trên 1.200 người đồng bào dân tộc thiểu số Cơ Tu sinh sống, bảo vệ.
Khôi phục nét đẹp truyền thống của người bản địa là việc làm mang ý nghĩa thiết thực.
Phương pháp dạy học của cô giáo Trần Thị Bích Thu đã góp phần giữ gìn phát huy giá trị tốt đẹp.
Lan tỏa niềm tự hào về bản sắc văn hóa dân tộc đến với cộng đồng xã hội.